Do dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp trong cộng đồng, đặc biệt là có ca tại chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa.
Nghi nhiễm COVID-19, UBND tp Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã có quyết định tạm dừng hoạt động chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa.
Kể từ 16 giờ hôm qua ngày 28 tháng 6.
Lý do phải tạm dừng hoạt động chợ Tuy Hòa là vì qua kết quả truy vết điều tra dịch tễ các trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2 ở thành phố Tuy Hòa cho thấy những trường hợp này có lịch sử di chuyển tiếp xúc rất phức tạp.
Tại khu chợ này. Ngoài việc tạm dừng hoạt động chợ Tuy Hòa, UBND thành phố Tuy Hòa còn yêu cầu trung tâm y tế thành phố.
Khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ tiểu thương và người làm việc tại chợ.
Chợ Tuy Hòa còn gọi là chợ lớn Tuy Hòa, chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa là khu chợ lớn nhất tỉnh Phú Yên.
Với gần 1.000 tiểu thương đang hoạt động.